Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, trong không khí rộn ràng đón xuân mới, nhiều làng mai đang tất bật chuẩn bị để cung ứng cho thị trường ngày Tết.
Người dân làng Mai Nhơn An tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định những ngày qua cũng đang rộn rã trong không khí thu hoạch, buôn bán mai Tết.
Năm nay, người dân trồng mai ở thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định phải chịu nhiều thiên tai, bão lũ, nhiều nơi bị nước ngập sâu suốt nhiều ngày.
Cứ lũ rút đến đâu, người dân trồng mai lại tát nước rửa lá tới đó. Thời tiết thì nó cũng có cực đoan đó, nhưng mà người dân làm mai thì năm nay nói chung người ta cũng đã có một số chuẩn bị rất là coi như là trước khi bão lụt đến. Đó. Như các bạn thấy đấy thì bây giờ.
Mỗi năm có khoảng hơn 2 triệu cây mai vàng từ các làng nghề trồng mai ở thị xã An Nhơn được cung ứng cho người chơi khắp cả nước.
Mai vàng là loại cây thân gỗ lâu năm, thường mọc thẳng, có dáng cương trực của người quân tử.
Mai nở hoa vào dịp Tết Nguyên đán và có màu vàng rực là dấu hiệu mang đến tài lộc cho người chơi đầu năm mới.
Rất là nhiều giống mai, mà ở Huế là cái giống mai là người ta gọi là hoàng mai, nó chỉ có là 5 cánh và cái lộc màu xanh.
Thì người ta gọi là ở Huế thì có cái giống đó. Còn cái giống cái hồng Diệp Mai này thì đa số là trong Nam.
Cho nên quế thì không có cái giống này, mình phải đi mua về.
Đã có hàng nghìn hộ gia đình tại thị xã An Nhơn khá lên nhờ nghề trồng mai.
Tuy thời tiết gây khó khăn, nhưng với kinh nghiệm nhiều năm, người trồng mai vàng An Nhơn không khó để bắt kịp bằng những kỹ thuật chăm sóc riêng.
Công thức căn bản nó là nắm rõ.
Chủ yếu là cái nước, cái khâu thuốc, cái nước nó không nhiễm phèn, cái thuốc nó đúng trong thời điểm.
Khi cây mai nó trở trời thế nào là mình biết, mình dòm là mình biết.
Trong khi các nhà vườn bận rộn cả ngày lẫn đêm, hàng trăm lao động gần xa cũng về đây làm việc để cải thiện thu nhập.
Đàn ông, thanh niên trai tráng làm công việc nặng nhọc như bưng bê, thì cánh phụ nữ tỉ mẩn với công việc lặt lá.
Tất cả tạo nên không khí rộn.
Ràng, hối hả những ngày sắp Tết.